Của xã hội chậm lại, liệu đây có phải là khâu yếu trong cải cách hành chính? Đây là câu hỏi được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đưa ra tại hội nghị sơ kết công tác cải cách hành chính giai đoạn 2011-2015 và triển khai kế hoạch cải cách hành chính nhà nước giai đoạn.
Trong giai đoạn 2011-2015, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nhiều văn bản quan trọng.
Nhằm quán triệt đẩy mạnh cải cách hành chính ở các bộ ngành địa phương.
Thông qua chủ trì các hội nghị làm việc với các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng Chính phủ và các phó thủ tướng đã có chỉ đạo sát sao, quyết liệt với công tác cải cách hành chính.
Thế nhưng, công tác lãnh đạo chỉ đạo cải cách hành chính chưa thực sự quyết liệt.
Hệ thống pháp luật còn cồng kềnh, phức tạp.
Tình trạng nợ đọng văn bản quy định chi tiết thi hành luật, pháp lệnh.
Vẫn là nguyên nhân hạn chế hiệu lực thực tế của hệ thống pháp luật.
Thủ tục hành chính trên một số lĩnh vực còn rườm rà, phức tạp.
Số lượng các thủ tục hành chính thực hiện theo cơ chế một cửa liên thông còn ít.
Việc đổi mới chức năng nhiệm vụ của cả bộ máy hành chính nhà nước còn chậm.
Chưa phù hợp với yêu cầu phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bộ máy của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Các cơ quan cấp tỉnh và các phòng ở cấp huyện còn cồng kềnh, phức tạp.
Thực hiện tinh giảm biên chế kém hiệu quả.
Một số lĩnh vực quản lý nhà nước còn trông chéo vướng mắc.
Trong đội ngũ chúng ta.
Cũng còn nhiều cán bộ, công chức, viên chức nhũng nhiễu, tiêu cực với nhân dân.
Rồi với tính kênh công khai minh bạch.
Đối với vấn đề đặt ra trong xã hội.
Còn yếu, còn thiếu ở nhiều nơi, nhiều việc.
Người dân cần phải biết.
Dân còn kêu nhiều.
Tôi nói mức độ người dân kêu có giảm xuống.
Nhưng mà cái tính minh bạch cũng chưa phải là phổ biến.
Cho nên người dân còn kêu ca.
Môi trường đầu tư có một vài bước nhưng mà nói chung.
Còn yếu, còn kém so với những nước tiên tiến.
Một số nước tiên tiến ở khu vực.
Cái sát dân của chúng ta, cái bệnh quan liêu của cán bộ.
Cũng diễn ra chưa giải quyết được.
Xác định rõ nguyên nhân, Thủ tướng chỉ rõ.
Nhiệm vụ trong cải cách hành chính đề ra nhiều.
Nhưng thực hiện chưa sâu sát, quyết liệt.
Việc tổ chức các mô hình thí điểm còn có nơi chưa đồng bộ.
Thiếu tổng kết và rút kinh nghiệm kịp thời.
Bên cạnh đó, phương pháp triển khai thực hiện chưa có nhiều giải pháp.
Tập trung, chưa thực sự quyết liệt.
Đều phải làm cải cách hành chính. Mà xin nói các đồng chí không cải.
Cách đổi mới thì sao? Thì chúng ta tự thụt lùi, tự thui chột, tự lạc hậu. Cái xã hội phát triển như vậy, quyền của người dân lớn như vậy, cái xóa bỏ rào cản để phát triển yêu cầu cao như vậy, công cạnh.
cẩn trở thì cho hội không phát triển được
Thủ tướng cũng chỉ rõ, tệ cửa quyền quan liêu tham nhũng vẫn còn.
Tính công khai minh bạch của nền hành chính vẫn còn nhiều thách thức.
Một số cán bộ công chức suy giảm lý tưởng, lối sống.
Và vi phạm đạo đức công vụ, gây bất bình trong nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu cần phải khắc phục ngay những tồn tại này.
Đồng thời nâng cao chất lượng trong triển khai.
Cải cách hành chính ngay tại các cơ quan hành chính nhà nước.
Các cấp từ trung ương đến địa phương, kiên quyết loại bỏ cơ chế xin cho.
Chúng ta cần phải tập trung cao nhất cho việc hoàn thiện thể chế.
Tạo lập môi trường kinh doanh lành mạnh.
Hạn chế và tiến tới xóa bỏ cơ chế xin cho.
Loại bỏ sự can thiệp trực tiếp của cơ quan hành chính nhà nước.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Thông qua việc đơn giản hóa, công khai hóa.
Minh bạch hóa mọi thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi nhất cho người dân, cho doanh nghiệp tiếp cận.
Và có cơ chế giám sát việc thực hiện.
Tháo gỡ những điểm nghẽn, thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Đồng thời việc đó, chúng ta kiên quyết loại bỏ tình trạng tiêu cực.
Nhũng nhiễu và phải lấy sự hài lòng của người dân, của doanh nghiệp.
Làm thước đo đánh giá chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Cung cấp dịch vụ công.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ cải cách hành chính nhà nước.
Trong giai đoạn 2016-2020, Thủ tướng yêu cầu.
Chính phủ nói chung và các bộ máy chính quyền.
Cần phải thay đổi trong cách phục vụ.
Nhằm xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển.
Phải cụ thể các nhiệm vụ, nói phải đi đôi với làm.
Sau hội nghị này, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành.
Từ trung ương đến địa phương phải đẩy mạnh đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra để kịp thời phát hiện.
Xử lý hoặc kiến nghị các khó khăn trong quá trình triển khai nhiệm vụ.
Thủ tướng chỉ đạo.
Cần xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước.
Tại các bộ, các tỉnh trong quá trình triển khai thực hiện.
Các nhiệm vụ cải cách hành chính.
Nếu để chậm trễ sẽ phải chịu trách nhiệm.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ công chức gây khó khăn.
Nhũng nhiễu người dân, doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Cũng trong sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng đã diễn ra.
hội nghị tổng kết công tác đối ngoại quốc phòng giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Và sơ kết 2 năm triển khai.
Nghị quyết 806 của Quân ủy Trung ương về hội nhập quốc tế.
Đối ngoại về quốc phòng đến năm hai nghìn ba mươi.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao công tác đối ngoại quốc phòng.
Trong giai đoạn 2010 2015 đã không ngừng phát triển.
Đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Trong đó hợp tác song phương về quốc phòng với 80 nước.
Từng bước đưa quan hệ đối ngoại quốc phòng đi vào chiều sâu.
Từng bước chú trọng hợp tác đa phương trong khuôn khổ ASEAN.
Theo đường lối đối ngoại của Đảng.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng lưu ý đối ngoại quốc phòng.
Cần triển khai và hoàn thiện đề án quân đội tham gia hoạt động.
Giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền về đối ngoại quốc phòng.
Góp phần bảo vệ độc lập, chủ quyền và lợi ích quốc gia, dân tộc.
Phần nâng cao vai trò, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết 806 của Quân ủy Trung ương.
Về hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng.
Được khẳng định tính đúng đắn, tính kịp thời và có hiệu quả các chủ trương.
Giải pháp về công tác đối ngoại quốc phòng.
Nêu cao tầm quan trọng của đối ngoại quốc phòng trong nhiệm vụ mới.
Giữ gìn môi trường hòa bình, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc.
Trong thời gian tới, tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án quân đội.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Và những năm tiếp theo.
6 tháng đầu năm 2016, trong khi tổng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đạt hơn 28.200 tỷ đồng, thì số chi khám chữa bệnh tại các địa phương.
Đã lên tới con số gần 30.300 tỷ đồng, dẫn đến bội chi quỹ khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế là hơn 2.100 tỷ đồng.
Đây là số liệu được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra trong hội nghị.
Thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 8 năm 2019.
Diễn ra vào chiều ngày hôm nay, 17 tháng 8.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Có số vượt quỹ 6 tháng đầu năm rất lớn, gồm Thanh Hóa 370 tỷ đồng.
Nghệ An 351 tỷ đồng, Quảng Nam 238 tỷ, Cà Mau 221 tỷ, Thái Bình 213 tỷ đồng.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, nguyên nhân chính dẫn tới.
Mức chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong 6 tháng đầu năm, vượt tổng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Là do tăng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế, do áp dụng giá dịch vụ y tế đồng hạng.
Theo thông tư 37 và do tác động của thông tuyến khám chữa bệnh cấp huyện.
Trước thực trạng này, lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã yêu cầu các địa phương.
Phân tích cụ thể nguyên nhân để có giải pháp chỉ đạo phù hợp trong những tháng cuối năm.
Đồng thời tổ chức tốt việc kết nối liên thông dữ liệu cơ sở khám chữa bệnh.
Và cơ quan bảo hiểm xã hội để phục vụ việc giám định, thanh toán bảo hiểm y tế.
Ngày 17 tháng 8, đoàn công tác của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã đến khảo sát tình hình.
Chấp hành pháp luật trong công tác thi hành án phạt tù tại trại giam Định Thành.
Thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an, đóng tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Thời gian qua, tất cả phạm nhân được đưa đến trại chấp hành án trại giam Định Thanh.
Đều thể hiện sự an tâm học tập lao động, chấp hành tốt nội quy trại giam.
6 tháng đầu năm nay, có 16,46% phạm nhân xếp loại tốt, 64,40% phạm nhân xếp loại khá.
920 phạm nhân được đề nghị giảm thời hạn chấp hành án phạt tù từ 1 đến 8 tháng.
Ban giám thị trại giam Định Thành cũng đã kiến nghị với đoàn công tác của Ủy ban Tư pháp Quốc hội.
Một số vấn đề như kịp thời ban hành các thông tư, văn bản hướng dẫn.
Liên quan đến công tác thi hành án hình sự sau khi Bộ luật hình sự năm 2015 có hiệu lực.
Đầu tư xây dựng, sửa chữa một số cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Như nhà học tập, nhà giam, nhà ở cho cán bộ chiến sĩ có gia đình.
Trang bị thêm các phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ phục vụ công tác quản lý, giam giữ và giáo dục phạm nhân.
Đến 6 giờ sáng nay ngày 17 tháng 8, Bộ đội Biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Trị.
Phối hợp với ngành thủy sản, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng đã thông báo và hướng dẫn.
Cho 33.865 phương tiện lồng bè lều tròi biết vị trí và hướng.
Và đã thu hút được rất nhiều lao động và tạo được công ăn việc làm cho người lao động có thu nhập tương đối ổn định. Tính đến nay, Vĩnh Phúc có 48 đơn vị đã được sắp xếp đổi mới và là một trong hai địa phương trong cả nước được chính phủ biểu dương về công tác sắp xếp đổi mới doanh nghiệp nhà nước.
Tuy nhiên, tái cơ cấu doanh nghiệp không thể chỉ dựa vào số lượng để đánh giá.
Hiện nay, với số cổ phần nhà nước chiếm giữ tại các doanh nghiệp chiếm từ 78 đến 96% thì tiến trình cổ phần hóa doanh nghiệp của Vĩnh Phúc còn nhiều vấn đề đặt ra. Một số các cái trung tâm, các cái đơn vị sự nghiệp thì cái việc mà cổ phần hóa nó có gặp khó khăn xuất phát.
Từ cái đặc thù của doanh nghiệp, từ cái vấn đề sở hữu vốn của các doanh nghiệp này.
Trong cái thời gian tới thì mặc dù là có những cái khó khăn nhưng chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi sẽ cố gắng, sẽ quyết liệt và sẽ giải quyết những cái vướng mắc, những cái khó khăn này để tiến hành cổ phần hóa được một cách tốt nhất.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã đồng ý cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc thí điểm chuyển đổi 3 đơn vị sự nghiệp công lập là trại thực nghiệm nông nghiệp công nghệ cao Vĩnh Phúc.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, Trung tâm tư vấn giám sát các công trình giao thông.

trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trung tâm tư vấn giám sát các công nghệ cao vịnh phúc
Cho thu hút lao động ở các ngành nghề này.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 19 đặt ra mục tiêu.
Thu hút từ 2,5 đến 3,6 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư.
Ngay sau đó, Quảng Ngãi đã tiến hành rà soát, xây dựng cơ chế chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ và thu hút đầu tư, loại bỏ các thủ tục không cần thiết.
Tạo môi trường đầu tư thông thoáng.
Các giải pháp này được tỉnh Quảng Ngãi kỳ vọng sẽ nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh.
Thu hút các dự án có vốn đầu tư lớn.
Thì nghị quyết 19 là xác định ba cái nhiệm vụ đột phá.
Tức là một là phát triển công nghiệp, hai là chúng ta phát triển hạ tầng kỹ thuật.
Cái đột phá thứ ba nữa là chúng ta phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Ta phải đổi mới mạnh mẽ hơn nữa đó là cái công tác xúc tiến đầu tư.
Là thay vì chúng ta chỉ thực hiện công tác quảng bá, giới thiệu.
Thì chuyển sang.
Cái hình thức là vừa quảng bá vừa giới thiệu, nhưng nhấn mạnh cái yếu tố là mình tư vấn hỗ trợ cho nhà đầu tư.
Cụ thể hóa nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh, nhất là khâu đột phá trong phát triển kết cấu hạ tầng đô thị.
Các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Tỉnh Quảng Ngãi đã chủ động kêu gọi đầu tư theo hình thức hợp tác công tư để cùng phát triển.
Hơn 5.000 tỷ đồng được đầu tư vào các dự án giao thông huyết mạch.
Kết nối khu kinh tế Dung Quất, khu công nghiệp V ship với quốc lộ 1A đi các cảng biển, cảng hàng không.
Nhằm tạo thêm sức hút, đón các nhà đầu tư chiến lược vào các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Tuyến đường này là một trong những cái dự án mà rất là lớn mà rất là có ý nghĩa trong cái thông suốt của tuyến đường này.
Đây là một đường trục chính nối từ quốc lộ 1 cũng như nối với đường cao tốc.
Chạy xuống dưới tất cả các cảng và thông qua trong tương lai thì tất cả các cái khu công nghiệp sẽ đấu nối vào cái tuyến đường này.
Đó là một trong những là tuyến đường huyết mạch trong cái dự án trong cả khu tuyến Dung Quất.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư Quảng Ngãi tiềm năng và cơ hội đầu tư, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Quảng Ngãi có lợi thế vượt bậc như cảng biển nước sâu, sân bay, đường cao tốc, đặc biệt là có nguồn lao động dồi dào.
Để phát huy cao những tiềm năng và lợi thế này, Quảng Ngãi cần đổi mới mạnh mẽ về tư duy quản lý, hỗ trợ tối đa giúp doanh nghiệp phát triển.
Quá trình xúc tiến và đổi mới của một địa phương là liên tục chứ không phải chỉ một đợt.
Cái sự cố gắng bền bỉ của các cấp chính quyền, của hệ thống chính trị rất quan trọng trong phát triển.
Chúng ta phải nghiên cứu một cách căn bản để sự phát triển đúng hướng trong quá trình ở tỉnh Quảng Ngãi chúng ta.
Chúng ta đi theo định hướng xã hội chủ nghĩa trong kinh tế thị trường nhưng không được bao cấp quay lại cái tư duy cũ trong phát triển.
Chính vì mà tôi xin nói lại.
Thuyệt với quy hoạch phi thị trường rất quan trọng đối với phát triển của Quảng Ngãi.
Tỉnh cần tiếp tục tích cực đối thoại, lắng nghe các nhà đầu tư về những khó khăn mà họ đang gặp phải để cùng tháo gỡ với họ.
Đồng hành cùng doanh nghiệp để dẹp bỏ những rào cản cho phát triển, khơi thông cả về vốn, công nghệ và thị trường.
Trong năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, với các giải pháp đồng bộ, công tác xúc tiến đầu tư của tỉnh Quảng Ngãi đã đạt được những kết quả khả quan.
Trong 6 tháng năm 2016, tỉnh Quảng Ngãi đã cấp 17 giấy chứng nhận đầu tư, trong đó cấp 4 giấy chứng nhận đầu tư FDI với tổng vốn đăng ký 20,3 triệu đô la Mỹ.
Thu hút đầu tư trong nước 13 dự án, tổng vốn đăng ký hơn 80 tỷ đồng.
Đây là tín hiệu cho thấy các giải pháp để thu hút đầu tư của Quảng Ngãi đang đi đúng hướng và từng bước phát huy hiệu quả.
Trong phần tin thế giới, Mỹ việc triển khai.
THAAD ở Hàn Quốc không nhằm vào Trung Quốc. 42 người thiệt mạng vì dịch sởi ở Myanmar.
Hãng tin Reuters hôm nay dẫn lời một quan chức quân đội cấp cao của Mỹ cho biết.
Quyết định của Mỹ và Hàn Quốc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD trên đất Hàn Quốc.
Là để chống lại mối đe dọa tên lửa từ Triều Tiên và không đe dọa Trung Quốc.
Tuyên bố do Đại sứ quán Mỹ tại.
Bắc Kinh phát hành cho biết, tham mưu trưởng lục quân Mỹ tướng Mark Milley đã khẳng định với người đồng cấp phía Trung Quốc Li Zuocheng.
Tổng chỉ huy các lực lượng bộ binh của quân đội Trung Quốc rằng THAAD là một biện pháp bảo vệ người dân Hàn Quốc và người dân Mỹ khỏi các mối đe dọa từ tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Và đó không phải là mối đe dọa với Trung Quốc.
Hàn Quốc trước đó cũng cho hay việc đạt được thỏa thuận với Mỹ triển khai THAAD tại nước này là nhằm đối phó với mối đe dọa ngày càng tăng từ Triều Tiên và không nhằm vào Trung Quốc.
Tuy nhiên, Bắc Kinh đã phản đối kế hoạch này khi cho rằng THAAD có thể làm mất ổn định, cân bằng an ninh trong khu vực.
Nước Anh còn có thể ở lại Liên minh châu EU tới cuối năm 2019, chậm hơn gần một năm so với dự đoán, khi các bộ phụ trách đàm phán cho việc này chưa thực sự sẵn sàng.
Chính phủ Vương quốc Anh từng đề cập tới khả năng kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon.
Nhằm bắt đầu quy trình đưa Vương quốc Anh ra khỏi EU vào đầu năm 2017 và kết thúc vào khoảng đầu năm hai nghìn mười chín.
Tuy vậy, một số nhân vật quan trọng của trung tâm tài chính London cho biết họ được các bộ trưởng cảnh báo rằng việc kích hoạt điều 50 có thể sẽ bị trì hoãn tới tận mùa thu năm 2000.
Vấn đề là các bộ chưa tuyển đủ số lượng chuyên gia cần thiết để phục vụ cho kế hoạch này.
Thậm chí nội dung đàm phán cũng chưa được xây dựng cụ thể.
Thủ tướng Anh Theresa May đã thành lập một bộ riêng chuyên phụ trách các cuộc đàm phán Brexit.
Nhưng người đứng đầu cơ quan này, David Davis, cũng mới chỉ tuyển dụng được khoảng 50.
Số nhân viên cần thiết để giúp cơ quan này hoạt động theo kế hoạch.
Giới chức Myanmar cho biết là dịch sởi bùng phát tại vùng tộc người Naga Tây Bắc nước này cho tới nay đã khiến 42 người thiệt mạng và 200 người nhiễm bệnh.
Kể từ tháng 6 vừa qua, nhiều ngôi làng ở vùng Naga đã thông báo về sự bùng phát của một loại bệnh truyền nhiễm lây lan nhanh ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Gây ra nhiều trường hợp tử vong chỉ trong một thời gian ngắn.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Myanmar sau đó đã chẩn đoán loại bệnh truyền nhiễm trên là bệnh sởi.
Mỹ cũng đã cử nhân viên y tế tới hỗ trợ Myanmar. Tuy nhiên, công tác kiểm soát dịch bệnh đang gặp phải khó khăn do cơ sở y tế kém phát triển tại khu vực.
Số lượng lớn bệnh nhân trong khi số lượng nhân viên y tế lại hạn chế.
Giới chức Myanmar đã bắt đầu cung cấp miễn phí vaccine phòng bệnh sởi cho người dân kể từ đầu năm ngoái.
Tuy nhiên, do nguồn lực hạn chế, rất ít người dân sống tại vùng Naga được tiếp cận với vaccine.
Thị trưởng thành phố New York, Mỹ, ông Bill de Blasio cho biết, kể từ tháng 4 tới nay thì ít nhất 49 người phụ nữ mang thai sống tại đây đã bị nhiễm virus Zika.
Phát biểu với báo chí, thị trưởng New York kêu gọi các thành viên của Quốc hội Mỹ sớm thông qua quỹ hỗ trợ trị giá 1,9 tỷ đô la Mỹ để phòng chống Zika.
Ông cũng cho biết thành phố đã ghi nhận một trường hợp trẻ được sinh ra với dị tật đầu nhỏ do virus Zika.
Ông de Blasio nhấn mạnh.
Chính phủ Mỹ cần phải phê duyệt khẩn cấp kinh phí bổ sung để đối phó với virus Zika.
Theo giới chức y tế Mỹ, chỉ riêng tại thành phố New York đã có tới gần 500 người có xét nghiệm dương tính với virus Zika.
Chủ yếu bị nhiễm bệnh khi đi du lịch đến các vùng bị ảnh hưởng và một số nhỏ bị lây qua đường tình dục.